Trong khuôn khổ chuyến thăm làm việc từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 6 tại Myanmar.
Ngày 18 tháng 6, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng đã làm việc.
Với đại diện một số doanh nghiệp Việt Nam tại Myanmar và thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Yangon.
Phó Thủ tướng cho biết lãnh đạo hai nước đã cam kết tạo thuận lợi hơn nữa cho hợp tác thương mại và đầu tư.
Phấn đấu đưa kim ngạch thương mại hai chiều đạt trên 1 tỷ usd vào năm 2025.
Đồng thời tăng mạnh đầu tư hai chiều.
Các doanh nghiệp cần kiên nhẫn và cùng chính phủ hai nước tháo gỡ các khó khăn vướng mắc.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu các doanh nghiệp tuân thủ nghiêm túc luật pháp sở tại.
Đóng góp tích cực vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội của Myanmar.
Tại buổi nói chuyện với cán bộ nhân viên đại sứ quán bà con Việt kiều.
Phó Thủ tướng đã thông tin về tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Và một số thành tựu quan trọng của nước ta thời gian qua.